Công an huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa vừa đồng loạt khám xét, bắt giữ 5 đối tượng và xử lý vi phạm hành chính một đối tượng có hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Với mức lãi suất giao động từ 3.000 đến 5.000 đồng một triệu một ngày, thu lợi bất chính hơn 400 triệu đồng.
Năm đối tượng bị bắt giữ gồm Trần Đức Bình, Lê Văn Thiệp, Phùng Minh Cường, Phạm Ngọc Chiến, Nguyễn Văn Liêu cùng chú huyện Hà Trung.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận đã bắt đầu hoạt động tín dụng đen từ năm 2020.
Để đối phó với các cơ quan chức năng, khi có người đến hỏi vay tiền, các đối tượng sẽ chỉ viết giấy vay nợ và thỏa thuận miệng với nhau về mức lãi suất.
Hoặc ghi qua các thiết bị điện tử và cất giấu ở nhiều nơi khác nhau.
Khi nghi ngờ bị lực lượng công an phát hiện, các đối tượng sẽ nhanh chóng tiêu hủy chứng cứ, thể hiện hành vi phạm tội của mình.
Phẩm, gần 800 kg tóp mỡ chuẩn bị xuất bán.
Chủ cơ sở không xuất trình được các giấy tờ liên quan đến nguồn gốc số hàng hóa trên.
Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu môi trường.
Công an tỉnh Vĩnh Long phối hợp với đội quản lý thị trường số 1 Cục Quản lý thị trường tỉnh.
Kiểm tra hai hộ kinh doanh ở phường 1 thành phố Vĩnh Long, phát hiện nhiều hàng hóa không rõ nguồn gốc.
Tại thời điểm kiểm tra, vào trưa ngày 26 tháng 1, đoàn kiểm tra phát hiện hộ kinh doanh bán nhiều mặt hàng.
Như quần áo, ba lô, dây nịt.
Tuy nhiên, thời điểm kiểm tra, chủ cửa hàng kinh doanh chưa xuất trình được hóa đơn chứng tử.
Chứng minh tính hợp pháp của hàng hóa.
Đoàn kiểm tra tiến hành lập biên bản và tạm giữ số hàng hóa trên. Tổng giá trị các sản phẩm.
Theo giá niêm yết trên 50 triệu đồng để xác minh làm rõ tính chất, mức độ vi phạm.
Trình cấp có thẩm quyền xử lý theo quy định.
Đội quản lý thị trường số 19 phối hợp công an huyện Củ Chi tiến hành kiểm tra đột xuất công ty.
Trách nhiệm hữu hạn TMDN tại ấp Bầu Tre, xã Tân An Hội, huyện Củ Chi.
Tạm giữ 7 tấn đường cát nhập lậu từ Campuchia.
Qua đó, đoàn kiểm tra đã phát hiện 6.800 kg đường cát nhập lậu loại 50 kg trên một bao, xuất xứ Campuchia.
Đội quản lý thị trường số 19 đã tạm giữ toàn bộ số hàng hóa để xử lý theo quy định của pháp luật.
Theo Cục Quản lý Thị trường Tp hcm, giá mặt hàng đường cát ngoại thấp hơn giá sản phẩm trong nước.
Là một trong những điều kiện thuận lợi cho đối tượng lợi dụng để buôn lậu, gian lận thương mại.
Việc vận chuyển, giao nhận vẫn bằng hình thức sang từ xe vận chuyển lớn sang các xe trung chuyển nhỏ.
Trong đêm tại các bãi xe vùng ven như huyện Bình Chánh, Hóc Môn, Củ Chi, quận 12.
Chỉ tính riêng đối với mặt hàng đường cát trong năm 2022.
Các lực lượng quản lý thị trường tp hcm đã kiểm tra 44 vụ vi phạm.
Kết quả xử lý phạt tiền 1,44 tỷ đồng, tịch thu gần 15 tấn đường và buộc tiêu hủy hơn 100 tấn đường cát.
Ngày 25 tháng 1, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Tuyên phạt bị cáo Nguyễn Tiến Lưu, 39 tuổi, ngụ tại phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa.
Tù chung thân về tội giết người.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh, Lưu và vợ 39 tuổi sống chung tại khu phố 3.
Phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa và có với nhau hai người con, sinh năm 2013 và sinh năm 2020.
Ngày 9 tháng 9 năm 2023, Lưu nghi ngờ vợ có quan hệ tình cảm bất chính với người khác nên xảy ra mâu thuẫn.
Do sợ bị Lưu đánh nên người vợ bỏ nhà đi, còn Lưu và hai người con ở nhà.
Ngày 11 tháng 9 năm 2023, bực tức vì chuyện vợ bỏ đi nên Lưu nảy sinh ý định giết hai cháu rồi tự tử.
Khi thấy hai con đang nằm trên tấm nệm ở phòng khách thì Lưu dùng tay bóp cổ trái của cháu lớn.
Nhưng được cháu nhỏ ngăn cản nên Lưu bỏ tay ra rồi lấy dao đâm cháu lớn.
Sau đó Lưu còn dùng điện thoại chụp hình hành vi bóp cổ cháu lớn đăng lên mạng xã hội cho vợ và người thân biết.
Hậu quả là người con lớn tử vong. Sau khi nhận được thông tin từ gia đình, lực lượng công an đã đến bắt giữ Lưu.
Huy động vốn trả lại cao nhưng công ty Capo không hề có dự án kinh doanh gì cụ thể đang thực hiện.
Cơ quan Cảnh sát điều tra, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tp Hcm vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Lã Quốc Trưởng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Công ty cổ phần tập đoàn Capo về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo Công an tp Hcm, để có tiền mua nhà, mua xe ô tô và tiêu xài cá nhân.
Lã Quốc Trưởng nảy sinh ý định lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người dân bằng thủ đoạn sử dụng pháp nhân.
Công ty cổ phần tập đoàn Capo tuyển dụng nhân viên và tự phong hàng trăm chức vụ cao cấp như tổng giám đốc.
Giám đốc, phó giám đốc và thành lập 5 chi nhánh tại Hà Nội, Thanh Hóa, Bắc Giang, Cần Thơ, Nghệ An. Gói 1 tỷ 2, ngoài cái lãi suất mà chị được nhận ra thì chị còn được công ty tặng thêm một cái đặc quyền nữa. Đó chính là chị sẽ được công ty mời vào trong hội đồng cổ đông của công ty và chúng ta cùng.
Lợi tức ở đây là gì ạ? Lợi tức ở đây là cái lợi nhuận sau thuế hàng năm mà doanh nghiệp đạt được.
Ngoài lãi suất này, chị được thêm cổ tức, được chưa ạ?
Sau khi ký hợp đồng, các nhà đầu tư chuyển tiền vào tài khoản cho công ty Cable.
Phía công ty chi trả lãi trong một thời gian ngắn để lấy lòng tin, tổ chức các sự kiện hội tháo rầm rộ.
Để quảng bá và đưa ra các gói đầu tư kèm theo ưu đải phần trăm hoa hồng cao.
Đồng thời trực tiếp đưa các nhân viên nhà đầu tư đến xem các địa điểm mà đối tượng nói tới.
Với mục đích tạo lòng tin cho nhân viên, cộng tác viên nhà đầu tư có động lực tìm kiếm kêu gọi thêm vốn tái đầu tư.
Sau khi nhà đầu tư sập bẫy, đối tượng lấy tiền của nhà đầu tư sau trả cho nhà đầu tư trước.
Chi trả các khoản vay và chi tiêu cá nhân, sau đó đóng cửa trụ sở công ty bỏ trốn nhằm chiếm đoạt tiền của nhà đầu tư.
Quá trình xác minh bước đầu phát hiện, đến ngày 18 tháng 4 năm 2022.
Lã Quốc Trượng đã ký kết tổng số 7.959 hợp đồng hợp tác kinh doanh.
Kêu gọi góp vốn của nhà đầu tư với tổng số tiền hơn 702 tỷ đồng.
Đến nay đã có 300 khách hàng, chủ yếu cư trú tại thành phố Hà Nội và các tỉnh phía Bắc.
Gửi đơn tố cáo đến cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm.
Tố cáo Lã Quốc Trưởng có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản với các nội dung như trên.
Để điều tra về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai.
Vừa ra quyết định khởi tố và bắt tạm giam ba đối tượng là Huỳnh Quốc Hùng, Lê Thị Minh Phượng và Cao Văn Hay.
Cùng chú ở huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Trước đó, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với Công an huyện Long Thành.
Đã bắt quả tang Phượng đang tàng trữ một gói ma túy đá cùng nhiều tăng vật khác tại phòng trọ.
Cơ quan công an sau đó thi hành lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Hùng.
Thu giữ 6 gói ma túy tổng hợp, hai viên thuốc lắc cùng các dụng cụ sử dụng để phân chia ma túy.
Riêng Cao Văn Hay đã đến đầu thú và giao nộp một gói ma túy đá của Hùng gửi Hay trước đó.
Tổng khối lượng ma túy bị thu giữ là 200 gram.
Cũng liên quan đến ma túy thì thay vì trả lương bằng tiền.
Một quản lý công nhân xây dựng ở thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương lại trả lương bằng ma túy.
Vụ việc đã gây bức xúc phẫn nộ trong dư luận.
Và ngay sau khi nắm được thông tin.
Công an huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương đã tiến hành bắt giữ quản lý công nhân này và các đối tượng có liên quan.
Đối tượng Bùi Văn Nam, chú thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nam Sách khởi tố bắt tạm giam về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo kết quả điều tra, vào ngày 6 tháng 1 năm 2024.
Tại phòng trọ trên địa bàn xã An Bình, huyện Nam Sách.
Lực lượng chức năng đã phát hiện bắt quả tang Lam đang có hành vi cất giấu 12 gói giấy và một túi ni lông chứa heroin.
Trước đó, Lam đã bán cho 4 trường hợp khác ở các tỉnh Điện Biên, Yên Bái, Sơn La, Lai Châu.
Mỗi người từ 2 đến 3 gói giấy chứa ma túy.
Tất cả số này đều là công nhân do Lam quản lý để xây dựng trong khu công nghiệp trên địa bàn huyện Nam Sách.
Lam cho biết hiện đang quản lý khoảng hơn 20 công nhân.
Chủ yếu tập trung ở các tỉnh miền núi phía Bắc. Lương thỏa thuận mỗi ngày công khoảng 300.000 đồng.
Tuy nhiên, nếu trường hợp nào cần ma túy để sử dụng, Lam sẽ cung cấp cho.
Sau đó cộng dồn vào cuối tháng trừ vào lương.
Mỗi gói quy đổi thành 100.000 đồng. Trước khi bị bắt, trong tay tôi có 25 công nhân và như theo tôi biết nó khoảng 11 đến 12 người, trong đó là nghiện ma túy. Những người
Bình thường thì tôi trả lương vào 15 đến 20 hàng tháng. Còn một số người là sẽ ứng tiền hàng ngày. Một số anh em sử dụng ma túy thì có hỏi tôi và bán heroin trực tiếp cho. Mỗi một ngày là bình quân từ 2 đến 3 lần, tùy nhu cầu của họ.
Bao quy ước mỗi gói của tôi là 100.000 trên một gói.
Số tiền này sẽ trừ vào cuối tháng.
Sau khi Lam bị bắt, nguồn cung cấp ma túy cho số công nhân nghiện bị cắt.
Đối tượng Lò Văn Anh ở huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La.
Là công nhân do Lam quản lý trước đó, đã ra Hải Phòng mua ma túy về sử dụng.
Sau đó, đối tượng này cũng bị công an huyện Nam Sách phát hiện bắt quả tang.
Và khi sử dụng và phụ thuộc vào cái ma túy.
Thì nó gây ảnh hưởng đến sức khỏe, tính mạng và người lao động.
Chất lượng công trình xây dựng.
Cái thứ ba là tiềm ẩn các nguy cơ về tội phạm.
Về ma túy gia tăng phức tạp trên địa bàn.
Như sử dụng, tàng trữ, mua bán các chất ma túy.
Quan điểm của chúng tôi là tiến hành.
Nhanh chóng điều tra, xác minh, thu thập tài liệu.
Để sớm đề nghị truy tố xét xử nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để răn đe phòng ngừa tội phạm về ma túy.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nam Sách đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, bắt tạm giam một số đối tượng liên quan.
Đồng thời tiếp tục mở rộng điều tra để xử lý theo quy định của pháp luật.
Được biết, đây là vụ án chưa từng có tiền lệ xảy ra trên địa bàn huyện Nam Sách.
Việc kịp thời bắt giữ, xử lý các đối tượng trong vụ án đã được đông đảo quần chúng nhân dân.
Các cấp chính quyền và người quản lý sử dụng lao động đồng tình ủng hộ.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm công nghệ cao Công an tỉnh Quảng Bình.
Phối hợp với các phòng nghiệp vụ và công an thành phố Đồng Hới, công an huyện Quảng Ninh.
Vừa đấu tranh thành công chuyên án bắt giữ nhóm 7 đối tượng.
Chuyên hách tài khoản mạng xã hội để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bước đầu cơ quan công an xác định từ khoảng đầu năm 2023, nhóm 7 đối tượng gồm.
Võ Văn Hùng, Nguyễn Ngọc Hiếu, Nguyễn Xuân Kiên, Nguyễn Văn Toại, Nguyễn Tùng Lâm.
Cùng sinh năm 2006, Nguyễn Văn Sáng sinh năm 2004, Võ Văn Anh sinh năm 2003.
Tất cả cùng chú trên địa bàn huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Nhóm đã lên mạng tìm hiểu cách chiếm đoạt trái phép tài khoản Facebook của nhiều người.
Trên phạm vi toàn quốc, sau đó đổi mật khẩu, xâm nhập sử dụng tài khoản Facebook.
Chiếm được để nhắn tin hỏi vay mượn chiếm đoạt tiền.
Để thực hiện hành vi phạm tội, các đối tượng tạo lập khoảng 20 tài khoản ngân hàng khác nhau.
Đồng thời mua thêm nhiều bộ tài khoản ngân hàng rác từ các đối tượng trên mạng.
Nhằm che giấu cho việc nhận tiền lừa đảo từ các bị hại, ước tính tổng giao dịch.
Trong các tài khoản ngân hàng mà đối tượng sử dụng khoảng 8 tỷ đồng.
Và hiện vụ việc đang được đấu tranh mở rộng.
Với hành vi cố ý gây thương tích, ba đối tượng gồm Lê Ngọc Thạch, Nguyễn Minh Hậu.
Cùng chú tại thị trấn An Châu, huyện Châu Thành và Nguyễn Thanh Toàn, chú tại huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành, tỉnh An Giang bắt tạm giam.
Để tiếp tục điều tra làm rõ.
Trước đó, Nguyễn Khải Đăng và Huỳnh Văn Nhàn trú trên địa bàn có mâu thuẫn từ trước.
vào khoảng một giờ ngày một tháng bốn năm hai nghìn hai mươi
2023, Đăng phát hiện Nhàn đến một quán cà phê để uống nên đã rủ Hậu, Toàn và Thạch đi trên hai xe mô tô.
Mang theo hung khí quay lại quán Tô Châu tìm Nhàn.
Vừa tới quán thì Thạch cầm mũ bảo hiểm chạy vào đánh trúng người của Nhàn.
Còn đang cầm dao chém Nhàn gây thương tích 34%.
Thế vậy Nguyễn Văn Lên vào can ngăn cũng bị Đăng chém gây thương tích 5%.
Sau khi gây án, các đối tượng bỏ trốn.
Sau thời gian điều tra và xác minh, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam Thạch, Hậu và Toàn.
Riêng Đăng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang khởi tố tạm giam trong một vụ án khác.